Tòa nhân dân tỉnh Sóc Trăng vừa mở phiên tòa xét xử lưu động vụ án giết người đối với bị cáo Trần Văn Như, sinh năm 1973, trú tại ấp Mỹ Hiệp, xã Long Bình, thị xã Ngã Năm, tỉnh Sóc Trăng. Theo cáo trạng, bị cáo Trần Văn Như và bị hại Nguyễn Văn Út sinh năm 1981, trú tại ấp Mỹ Hiệp. Ngày 3 tháng 5 năm 2015, Út nghi ngờ Như bắt vịt của mình nên hai người nảy sinh mâu thuẫn. Sau đó Út đánh Như.
các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn